Chủ tịch Ubnd tỉnh Cà Mau vừa có công văn chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sở Tài nguyên và Môi trường phối hợp với các huyện, thành phố triển khai thực hiện mô hình thí điểm.
Xử lý nguồn xả thải trong nuôi tôm thâm canh và siêu thâm canh trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Trước mắt, Sở Tài nguyên và Môi trường phối hợp với các cơ sở nuôi tôm đã thiết kế mô hình xử lý.
Phù hợp, nghiên cứu cải tiến, lắp đặt thiết bị quan trắc, phân tích đánh giá kết quả xử lý chất thải.
Đồng thời nghiên cứu sửa đổi, bổ sung quy định điều kiện nuôi phù hợp với tình hình thực tế.
Quy định theo hướng ứng dụng linh hoạt nhiều công nghệ xử lý chất thải, nước thải khác nhau.
Nhưng phải tuần hoàn, sử dụng lại nước sau xử lý, không được thải ra môi trường bên ngoài.
Các ngành liên quan thường xuyên rà soát, kịp thời phát hiện những khó khăn vướng mắc.
Hướng dẫn chính quyền địa phương thực hiện.
Trong đó, khẩn trương hướng dẫn chính quyền địa phương kiểm nghiệm phân tích mẫu nước thải.
Để có căn cứ xử lý vi phạm.